Văn phòng Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa ban hành thông báo truyền đạt kết luận của tập thể Ủy ban nhân dân thành phố về việc nâng cao hiệu quả và đổi mới hoạt động của đài truyền thanh phường, xã, thị trấn.
Theo đó, Hà Nội quyết định giữ nguyên hệ thống loa truyền thanh tại các huyện, thị xã, giảm tối đa hệ thống loa truyền thanh tại các phường thuộc các quận.
Ủy ban nhân dân thành phố thống nhất nội dung đánh giá hiệu quả của hệ thống loa truyền thanh cấp phường xã trong thời gian qua của Sở Thông tin và Truyền thông.
Yêu cầu Sở Thông tin và Truyền thông hoàn thiện kế hoạch nâng cao hiệu quả và đổi mới hoạt động của đài truyền thanh phường xã thị trấn.
Trước mắt, thành phố quyết định giữ nguyên hệ thống loa truyền thanh tại các huyện, thị xã, giảm tối đa hệ thống loa truyền thanh tại các phường thuộc các quận.
Mỗi phường giữ lại từ 5 đến 10 loa tại các vị trí phù hợp, bảo đảm phục vụ trong trường hợp xảy ra thiên tai, thảm họa và tuyên truyền các thông tin chỉ đạo cần thiết của Trung ương và thành phố.
Sau 3 tháng báo cáo kết quả với Ủy ban nhân dân thành phố để đánh giá chỉ đạo phù hợp với điều kiện thực tế.